Theo ghi nhận trên thị trường giá nông sản trong nước, giá cà phê hôm nay đã tăng mạnh so với phiên giao dịch hôm qua.
Cụ thể tại Lâm Đồng hiện ở mức 31.500 đến 31.600 đồng một kg, tại Đắk Lắk ở mức 32.100 đến 32.300 đồng một kg.
Tương tự, giá cà phê tại Gia Lai trong khoảng 31.900 đến 32.000 đồng một kg.